Yên Bái đã khống chế thành công dịch tả lợn châu Phi trong một tháng nay. Tuy nhiên, do thời tiết cực đoan, chưa có thuốc điều trị và vaccine phòng bệnh.
Đường lây truyền bệnh đa dạng, phức tạp và khó kiểm soát, do vậy dịch bệnh rất dễ phát sinh.
Tính đến ngày 10 tháng 2, dịch tả lợn châu Phi đã quay trở lại tại ba xã của huyện Lục Yên.
Theo đó, xã có dịch gồm Mường Lai, Khánh Hòa, Minh Chuẩn xảy ra tại 8 hộ gia đình có 72 con lợn bị mắc bệnh, tiêu hủy hơn 3,4 tấn.
Lãnh đạo tỉnh Yên Bái yêu cầu các sở ngành địa phương, thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh động vật tỉnh.
Tăng cường chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi và các dịch bệnh khác trên đàn vật nuôi.
Yêu cầu huyện Lục Yên đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn tăng cường kiểm tra giám sát.
Yêu cầu các chủ chăn nuôi thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh, không bắn chạy lợn ốm, vứt lợn chết ra môi trường.
Kịp thời báo cáo cơ quan chức năng khi phát hiện lợn có dấu hiệu bệnh dịch tả lợn châu Phi hoặc bị ốm bất thường.
Tuân thủ các biện pháp cách ly giữa lợn khỏe mạnh với môi trường có dịch bệnh để hạn chế thấp nhất hậu quả dịch bệnh lây lan.